Tỉnh ủy Tuyên Quang tổ chức khai trương cổng thông tin điện tử Đảng bộ tỉnh Tuyên Quang.
Mục đích thành lập nhằm tuyên truyền phổ biến, cung cấp chính xác các chủ trương, đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước và các nghị quyết, văn bản của cấp ủy tỉnh.
Các đảng bộ trực thuộc tỉnh ủy đến với cán bộ, đảng viên và nhân dân trong tỉnh với hai phần chính.
Cổng thông tin điện tử chính và các trang thông tin điện tử thành phần.
Cổng thông tin điện tử Đảng bộ với hai phần chính, cổng thông tin điện tử chính và các trang thông tin điện tử thành phần.
Tại địa chỉ tuyenquang dcs vn.
Cổng thông tin điện tử Đảng bộ tỉnh Tuyên Quang được trình bày theo các chuyên mục để người dùng dễ truy cập và theo dõi.
Bao gồm giới thiệu chung về Đảng bộ tỉnh, danh sách Ban chấp hành, Ban Thường vụ Tỉnh ủy, cơ cấu tổ chức của Tỉnh ủy.
Các cơ quan chuyên trách tham mưu giúp việc cho tỉnh ủy và thông tin chỉ đạo điều hành của tỉnh ủy.